Đoàn Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với nhóm nữ đại biểu Quốc hội tổ chức buổi gặp mặt nữ đại biểu Quốc hội khóa 14. Tham dự buổi gặp mặt có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam bày tỏ.
Vui mừng cho biết, hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam với nhóm đại biểu Quốc hội khóa 14 có nhiều cải tiến, nhấn mạnh kết quả này có được là do sự quan tâm của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo, đặc biệt là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Quốc hội. Trong quá
Trình hoạt động của nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam cũng đã được đánh giá cao trên nghị trường quốc tế. Các hoạt động trong ngoại giao nghị viện đều có sự tham gia của nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam, trong đó có Chủ tịch Quốc hội Việt Nam đã tham gia chủ trì thành công nhiều diễn đàn quốc tế với nhiều sáng kiến đã được đưa vào thực tiễn.
Việc diễn đàn APPF đưa diễn đàn nữ đại biểu Quốc hội trở thành một hoạt động chính đã khẳng định đóng góp của nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cảm ơn Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam luôn đồng hành trong việc chăm lo phong trào phụ nữ, động viên phát hiện nguồn, đào tạo bồi dưỡng cán bộ nữ, phối hợp với các nữ đại biểu Quốc hội trong xây dựng luật pháp, giám sát quyết định các vấn đề lớn của đất nước.
Mong muốn Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sẽ tiếp tục chăm lo, củng cố, xây dựng Hội Phụ nữ vững mạnh toàn diện và là nòng cốt trong đào tạo bồi dưỡng phụ nữ Việt Nam, giám sát các chính sách về phụ nữ và trẻ em.